Hết rồi, tại cũng hết chỗ rồi. Chung cư Hồng Loan được vận hành và quản lý khá tốt bởi xây dựng tập trung.
Ngay giữa sân là khu vực nhà giữ xe máy, xe ô tô cho người dân tại chung cư.
Có mái che, camera quan sát và bảo vệ thay ca nhau túc trực.
Mức phí được ban quản lý chung cư đưa ra khá phù hợp và được hầu hết cư dân.
Tại đây chấp thuận với giá 2.200 đồng một mét vuông, 60.000 đồng một xe máy một tháng.
Và 450.000 đồng một ô tô một tháng.
Thay vào đó, đội bảo vệ sẽ chia làm 2 ca ngày và đêm túc trực.
Tuần tra, giữ an toàn trật tự và an ninh trong khu vực này.
Tại các tầng lầu ngay cầu thang đều có bố trí các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Các cư dân ở đây đều có chung cảm nhận về sự hài lòng với khu nhà ở xã hội này.
Em rất là hài lòng khi chọn lần đầu tiên em mới coi cái căn hộ.
Chỉ mới đi xem qua thôi đó nha, thì mới đi xem qua là em đã chọn ưng ý.
Và em đã đặt cọc mua liền.
Thấy cũng được, coi như không chưa có trục trặc, cô ở đây cũng chỉ mới có 3 năm thôi.
Thì thấy nó cũng yên ổn, rồi trật tự an ninh thì thấy cũng bình an.
Không có gì hết, chưa có xảy ra bất cứ một cái trường hợp nào hết.
Tốt, cô rất là hài lòng khi mà mua được cái căn hộ chung cư ở trong của Hồng Loan này.
Dự án thứ hai là khu nhà ở xã hội Gia Phúc của công ty cổ phần xuất nhập khẩu thủy sản Cần Thơ.
Casimex trên đường Nguyễn Chí Thanh, phường Trà Nóc, quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ.
Ban đầu đây là dự án nhà ở công nhân của Casimex.
Với quy mô 490 căn hộ, được bố trí xây dựng thành 5 lớp chung cư 5-6 tầng.
Mỗi căn hộ có diện tích trung bình khoảng 40 m2.
Được thiết kế rất khoa học, đẹp, thoáng, với ban công rộng, thường xuyên đón gió và ánh sáng mặt trời vào nhà.
Anh Võ Anh Hào sinh năm 1982 cùng vợ là cán bộ nhân viên của công ty Casimax.
Vừa dọn vào căn hộ tại chung cư Gia Phúc sinh sống chưa đầy một năm.
Anh Hào không giấu được niềm vui khi sở hữu được căn nhà đầu.
Tiên trong cuộc đời sau gần 20 năm và hàng chục lần di chuyển nhà trọ. Thì qua quá trình công tác và làm việc ở sống ở Cần Thơ đã 19 năm rồi. Tới giờ là coi như là mình vẫn đi ở trọ. Nhưng mà do cái điều kiện kinh tế này kia mọi thứ thì mình chưa có đủ điều kiện để sở hữu một căn nhà. Thì sau khi công ty Casamed có cái dự án chung cư Gia Phúc này thì mình nghiên cứu.
Thì cảm thấy nó phù hợp vấn đề tài chính của mình và cái hai là điều kiện sinh hoạt sống của mình.
Thì mình nên quyết định là mình sở hữu một căn.
Mình cũng hiểu rằng là công nhân thì cái quỹ kinh tế nó hiếm hoi, nó cũng hạn chế.
Cho nên mình nghĩ tới cái vấn đề là làm sao cái giá cả nó thấp, giá cả nó hợp lý.
Là tụi anh cũng tính rất chi ly bằng cách là cũng đi xem nhiều căn hộ mà người ta gọi là căn hộ thông minh.
Ví dụ vậy. Rồi những cái vật dụng trong gia đình của căn hộ mà ta gọi là vật dụng nó đa chức năng.
Đi nhiều và xem xét nhiều, thành ra tụi anh mới suy nghĩ là mặc dù căn hộ mình làm với diện tích nhỏ.
Nhưng mà làm sao để cho người cư dân người ta ở, anh em ta ở thì người ta sẽ thấy rất là thoải mái.
Cũng lần đầu tiên có được căn nhà nho nhỏ, tổ ấm riêng của cuộc đời.
Tại chung cư nhà ở xã hội Gia Phúc của công ty Casimax.
Chị Đặng Thị Ngọc Hiền, công nhân công ty bao bì Sadico Cần Thơ, không giấu được niềm hạnh phúc.
Nói chung là hài lòng từ lúc về đây ở tới giờ là cái gì cũng hài lòng được hết.
Mình ở đây mới đầu vô mình mua thì có cái khó khăn gì hoặc là cái thủ tục làm sao đó.
Thì ban quản lý chung cư nó cũng hỗ trợ cho.
Mình hướng dẫn cho mình đầy đủ hết.
Mình đi lên coi là bắt đầu trông cho tới ngày mình dọn về.
Tới hồi mà mình dọn về rồi thì cứ muốn trang trí cho cái nhà mình sao cho nó thoải mái.
Rồi cứ đi tới đi lui nhìn nhà cười hoài vậy đó.
Thấy là cái dự án nhà ở xã hội này là rất là phù hợp với anh cán bộ công nhân viên.
Thậm chí mình là cán bộ cũng được.
Tức là điều kiện đây thì mình cảm thấy là cái diện tích sống thì vẫn đảm bảo.
Có thể là hai vợ chồng, hai đứa con.
Rồi an ninh, rồi nó có công viên thoáng mát này kia mọi vấn đề.
Nói chung là đảm bảo được cái cuộc sống hàng ngày của mình.
Điều kiện sống, chỗ cho mấy bé vui chơi, giải trí, học hành.
Mình suy nghĩ về vấn đề nhà ở xã hội thì đó là cái phương án tạo cái chỗ ở cho công nhân.
Để cán bộ công nhân của mình yên tâm.
Yên tâm làm việc trong công ty.
Nên là cái xuất phát chính thôi, chứ mình không nghĩ rằng là kinh doanh bất động sản.
Hay là đầu tư bất động sản.
Thành ra cái việc mà suy nghĩ tới cái lợi nhuận trong vấn đề xây dựng.
Hay là cung cấp nhà ở xã hội cho các đối tượng cán bộ công nhân viên.
Cũng như là mọi đối tượng mà có nhu cầu thì mình không nghĩ cái vấn đề lợi nhuận.
Với cái giá trên dưới 200 triệu cho tới trên dưới 300 triệu.
Tùy theo cái điều kiện vậy thì.
Với cái điều kiện cư dân ở là căn hộ có thang máy, có đầy đủ các cái tiện ích.
Sau này thì khi hoàn thành nó sẽ có cả một cái hệ thống.
Của các dịch vụ tiện ích cho cái khu nhà ở xã hội đó.
Tuy nhiên, theo kết quả khảo sát của Sở Xây dựng thành phố Cần Thơ.
Từ năm 2018 đến năm 2020, có hơn 40.000 người thu nhập thấp.
Có nhu cầu mua nhà ở xã hội.
Tuy nhiên hiện nay.
Chỉ có hai dự án vừa nêu trên đáp ứng nhu cầu của đối tượng này.
Ngoài ra còn có dự án nhà ở thương mại giá rẻ của công ty địa ốc Hoàng Quân.
Tại phường Thường Thạnh, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ với số lượng 534 căn.
Tuy là giá rẻ nhưng cũng không thật sự rẻ vì vẫn là nhà ở thương mại.
Nên nhiều người có thu nhập thấp vẫn không thể tiếp cận.
Nếu tính cả ba dự án này thành nhà ở xã hội thì hiện tại chỉ đáp ứng khoảng 4.000 người.
Tức là chỉ độ 10% so với tổng nhu cầu. Một con số rất khiêm tốn.
Với một thành phố trung tâm của vùng kinh tế trọng điểm như Cần Thơ.
Là có quá ít nhà ở xã hội hay doanh nghiệp không mặn mà với loại hình của dự án này.
Mình xin được cái gói hỗ trợ này mà được tất cả các cơ quan ở trung ương duyệt xong hết.
Thì nó đã gần kết thúc cái giai đoạn mà chính phủ cho vay, hỗ trợ cho vay.
Ngân hàng Nhà nước cho vay.
Thành thử ra là còn có mấy tháng khi mình bước vào.
Làm thì chỉ còn trên dưới khoảng 6 tháng nữa thì nó hết cái chương trình vay ưu đãi.
Khi mình hoàn thành rồi thì cái bắt đầu bán được rồi đó.
Thì là cái gói 30.000 tỷ của chính phủ không còn được kéo dài ra.
Chờ một cái giai đoạn là ngân hàng nhà nước chỉ định ngân hàng Chính sách xã hội cho người công nhân vay.
Cả quá trình dài thì công nhân muốn mua nhưng mà không có tiền để mua.
Chính vì mình bị nghẽn một thời gian.
Thành phố trong thời gian qua thì thực hiện rất nhiều dự án.
Tuy nhiên cái quỹ đất sạch để mà dành cho cái việc mà nhà ở xã hội thì nó có nhưng mà cũng còn hạn chế.
Cái vấn đề thứ hai nữa là cái vấn đề về vốn.
Thì với các cơ chế hiện hành hiện nay thì nhìn chung thì cái việc tiếp cận là nguồn vốn.
Để mà thực hiện phát triển nhà ở xã hội cũng còn gặp nhiều khó khăn.
Cái vấn đề thứ ba tức là về lãi suất.
Cái lãi của nhà đầu tư khi đầu tư nhà ở xã hội bao giờ cũng mang tính an sinh.
Do vậy thì cái tỷ lệ mà việc mà lãi từ cái chỗ này thì có cái khống chế liên quan đến là cái tỷ lệ phần trăm là giá trị lãi.
Do vậy thì cũng không có mặn mà lắm đối với các nhà đầu tư.
Được biết, hiện có hai dự án nhà ở xã hội chung cư Phước Thới.
Của công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên Vũ Thành Dũng.
Và chung cư nhà ở xã hội của công ty cổ phần Nam Long Hồng Phát.
Đã chấp thuận chủ trương đầu tư, dự kiến triển khai đầu tư xây dựng trong năm hai nghìn.
mười chín.
Người có thu nhập thấp có thể an cư.
Sở Xây dựng tiếp tục ra soát, kiểm tra việc dành 20% tổng diện tích đất ở.
Để xây dựng nhà ở xã hội trong các dự án đã được chấp thuận chủ trương đầu tư.
Bên cạnh đó, gắn phát triển thị trường bất động sản với chương trình phát triển nhà ở quốc gia.
Chương trình phát triển nhà ở xã hội các địa phương.
Với những giải pháp trên, tin rằng nguồn cung ứng nhà ở xã hội của thành phố Cần Thơ.
Sẽ đáp ứng tốt hơn nhu cầu rất lớn của người dân trong thời gian tới.